Thưa quý vị, đúng như nhiều dự đoán trước đó, vào chiều ngày 21 tháng 2, giá xăng trong nước tiếp tục thiết lập đỉnh mới, vượt mốc 26.000 đồng một lít.
Và đây là lần tăng thứ năm liên tiếp kể từ cuối năm ngoái đến nay.
Giá xăng dầu tăng thì không chỉ tác động làm tăng giá thành phẩm của hàng hóa dịch vụ.
Mà còn trực tiếp làm tăng CPI, làm ảnh hưởng đến thu nhập và chi tiêu của người dân.
Chính vì vậy, không chỉ sát đến kỳ điều chỉnh mà bất cứ lúc nào.
Từ khóa giá xăng dầu cũng nhận được sự quan tâm và nhiều ý kiến thảo luận từ cư dân mạng.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của chúng tôi ngay sau đây.
Giá xăng dầu trên thế giới thời gian gần đây tăng liên tục.
Dẫn đến giá bán lẻ trong nước lập đỉnh cao nhất trong nhiều năm qua.
Giá xăng dầu tăng tác động đến hầu hết các ngành lĩnh vực.
Vì đây là yếu tố đầu vào của sản xuất kinh doanh.
Khi giá nguyên liệu đầu vào tăng sẽ làm giá hàng hóa tăng theo.
Và chỉ số giá tiêu dùng sẽ tăng lên.
Điều đó ảnh hưởng trực tiếp đến thu nhập và chi tiêu của người dân.
Nhiều ý kiến cư dân mạng bày tỏ sự lo lắng trước lần tăng giá này.
Lại tăng kịch khung, nản quá, làm ăn khó khăn mà xăng tăng quá thể.
Lại khổ dân thôi, nhất là những người lao động, kiếm tiền đã khó, giờ lại khó hơn.
Tăng thì nhanh mà giảm thì chậm.
Giá xăng tăng mọi thứ đều sẽ tăng và lương không tăng.
Đồng nghĩa với việc cuộc sống hàng ngày cũng sẽ khó khăn hơn đối với người dân.
Giá xăng và điện đang chiếm tỷ trọng quá lớn trong bảng chi tiêu của một người hiện nay.
Và kéo theo rất nhiều hệ lụy về giá cả mặt hàng khác.
Bài toán được cộng đồng mạng đặt ra là làm thế nào để giảm giá xăng dầu?
Vừa giảm bớt khó khăn cho người dân, vừa tránh ảnh hưởng bất lợi.
Tới nền kinh tế còn đang đuối sức do dịch Covid-19.
Trao đổi trên báo chí, tiến sĩ Bùi Đức Thụ.
Thành viên Hội đồng Tư vấn Chính sách Tài chính Tiền tệ Quốc.
Cho rằng chúng ta đều biết yếu tố thuế phí tác động lớn đến giá cả xăng dầu.
Vì vậy, muốn giảm giá phải tính đến việc điều chỉnh các loại thuế phí đối với giá xăng dầu.
Việc này đã có quy định cụ thể rồi.
Nên cần phải xem xét điều chỉnh linh hoạt các loại thuế nhập khẩu.
Rồi các loại thuế khác như thuế môi trường.
Đông đảo cư dân mạng cũng bày tỏ quan điểm đề xuất về vấn đề này.
Nên có chính sách thuế linh hoạt lên mặt hàng xăng dầu.
Ví dụ, nếu giá dầu thô ở mức dưới 60 đô la Mỹ một thùng.
thì thuế là 10%. Giá từ 60 đến 80 đô la Mỹ một thùng thì thuế là 9%.
Từ 80 đến 90 đô la Mỹ một thùng thì thuế là.
8,5%, trên 90 đô la Mỹ thì thuế là 8.
Như vậy thì ngân sách vẫn đảm bảo nguồn thu.
Mà gánh nặng đè lên giá xăng cũng sẽ giảm xuống.
Nên tạm thời giảm phí tiêu thụ đặc biệt để giá xăng dầu giảm trong nước.
Có một nghịch lý là thuế môi trường cho mỗi lít xăng là 3.800 đồng.
và 4.000 đồng, dầu là 2.000 đồng.
Trong khi đó, động cơ sử dụng dầu sẽ xả thải ra môi trường độc hại hơn xăng.
Vấn đề ở đây là phí môi trường cho mỗi lít xăng dầu vẫn thu.
Mà liệu môi trường có được cải thiện?
Giá xăng bán ra chịu hơn phân nửa là thuế và phí.
Cơ quan quản lý cần có phương án điều chỉnh.
Chứ nếu tăng liên tục như vậy sẽ rất khó khăn cho người dân.
Đồng quan điểm, chuyên gia kinh tế, Phó giáo sư tiến sĩ Ngô Trí Long cũng cho rằng.
Có hai van điều tiết giá xăng dầu.
Đó là thông qua quỹ bình ổn giá và thuế.
Tuy nhiên, theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long.
Để điều chỉnh hai yếu tố này, cần có sự linh hoạt và tính toán kỹ lưỡng.
Điều hành quỹ cần linh hoạt vì có thời điểm nhiều doanh nghiệp kinh doanh đầu mối.
Cũng âm quỹ do chi quá nhiều.
Đối với điều tiết về thuế cũng cần phải được tính toán cân nhắc.
Bởi giảm thuế sẽ gây áp lực lên nguồn thu ngân sách.
Mặt khác, để giảm thuế cần trình cấp có thẩm quyền xem xét.
Nên không thể quyết trong trước mắt ngay được.
Liên quan đến vấn đề này, Bộ Công Thương vừa có văn bản.
Gửi Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch và Đầu tư xin ý kiến.
Về quyết định phê duyệt kế hoạch bán đấu giá hơn 100 triệu lít xăng RON 92.
Dự trữ quốc gia.
Giá khởi điểm tạm tính là 14.058 đồng một lít.
Việc đấu giá xăng dầu dự trữ quốc gia được Bộ Công Thương lên kế hoạch.
Trong bối cảnh giá xăng tăng lên mức cao nhất lịch sử.
Nhiều cửa hàng xăng dầu trên cả nước thiếu nguồn cung cục bộ.
Đông đảo cư dân mạng hy vọng đây sẽ là động thái giúp giá xăng dầu được ổn định trong thời điểm hiện nay.
Xung quanh việc giá xăng dầu liên tục tăng trong thời gian qua.
Ý kiến quan điểm của bạn như thế nào?
hãy cùng chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của truyền hình công an nhân dân